Ở tỉnh Quảng Trị, do ảnh hưởng phong tục và tập quán từ ngàn xưa của đồng bào Vân Kiều Paco nên thân phận người phụ nữ có nhiều thiệt thòi sau khi lấy chồng.
Nhưng ngày nay thì đời sống xã hội thay đổi và đã có những người chồng của phụ nữ Vân Kiều Paco biết cách chia sẻ yêu thương hơn, gánh vác việc nhà hơn với vợ.
Và phóng sự sau là câu chuyện cho chúng ta thấy rõ hơn về vấn đề này.
Ngày nay, vào các dịp lễ của người phụ nữ như ngày 20 tháng 10, ngày 8 tháng 3 hoặc các dịp lễ hội khác, rất dễ nhận thấy người phụ nữ miền núi ở tỉnh Quảng Trị mặc đẹp, tự tin và sôi nổi tham dự.
Quyền bình đẳng nam nữ ở miền núi đã tạo cho phụ nữ những cơ hội tốt để tham gia tích cực các hoạt động xã hội.
Nói chung chị em đều là thích làm đẹp này, khi đến ngày đó là chị em bắt đầu là đi làm đẹp.
Hát hò thoải mái. Còn hồi xưa thì gái đã có chồng, phụ nữ đã có chồng thì không bao giờ được hát hò nhảy múa. Còn bây giờ thì khác rồi.
Hoặc có những ông bố giờ đây không ngại ngần đứng trước đám đông khi nhận mình là cây nến vàng khi hát "Ba ngọn nến lung linh thắp sáng một gia đình".
Thay đổi về những hành vi tích cực ấy là bước tiến lớn trong nếp sống, nếp nghĩ của những ông bố, những người đồng bào dân tộc ít người khi họ tham gia câu lạc bộ.
Những người cha tốt ở xã A Túc, huyện Hướng Hóa.
Việc nặng này kia là cho người đàn ông làm, còn người đàn bà là làm nhẹ, cũng làm đều làm nhẹ. Với quan điểm hướng về cơ sở và hỗ trợ phụ nữ vùng khó phát triển, những cách làm mới mẻ đã tạo cho phụ nữ miền núi có cơ hội được tiếp cận, được hưởng thụ cuộc sống của phụ nữ.
Điều đó đã làm thay đổi, cải thiện vị thế của họ và thu hút phụ nữ tham gia ngày càng nhiều hơn, bằng chứng là tỷ lệ tập hợp hội viên phụ nữ ở khu vực miền núi ở Quảng Trị đạt trên 70%.
Trong thời gian tiếp theo thì các cấp hội của chúng tôi cũng sẽ tiếp tục thực hiện cái chỉ đạo này.
Và cái mục đích cuối cùng là để giúp cho người phụ nữ thực hiện.
Bình đẳng giới một cách thực chất và giúp cho người phụ nữ có điều kiện để tham gia một cách tốt nhất vào các hoạt động xã hội, nâng cao cái năng lực, trình độ năng lực của người phụ nữ.
Vận động các tầng lớp phụ nữ phát huy vị trí trong gia đình và xã hội, xây dựng gia đình hạnh phúc là một trong những mục tiêu mà phụ nữ Quảng Trị đề ra trong thời gian tới.
Trong đó, tập trung nâng cao chất lượng tổ chức hội cơ sở được lựa chọn là khâu đột phá.
Và điều ấy sẽ tiếp tục nâng cao hơn.
Nữa vị thế của người phụ nữ miền núi Quảng Trị.